Tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Cùng đoàn công tác của Quốc hội đã tham dự lễ khởi công nhà máy chế biến hoa quả công nghệ cao tại tỉnh Sơn La.
Đây là nhà máy chế biến cam, nhãn cô đặc đầu tiên tại Việt Nam.
Dự án nhà máy chế biến quả và đồ uống nước hoa quả công nghệ cao được kỳ vọng là cú hích để tỉnh Sơn La khai thác tiềm năng trồng cây ăn quả.
Nguồn vốn đầu tư cho dự án 1.200 tỷ đồng sẽ được tiến hành theo hai giai đoạn. I would like to thank all of you.
Phát biểu tại lễ khởi công, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng gửi lời thăm hỏi.
Lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước tới Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc huyện Vân Hồ nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đánh giá cao ý nghĩa của nhà máy trong việc thực hiện chính sách dân tộc của Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Tòng Thị Phóng cũng lưu ý để thực hiện tốt dự án và mang lại hiệu quả cao.
Tập đoàn TH cùng với lãnh đạo tỉnh Sơn La cũng như các đối tác cần đảm bảo đời sống vật chất.
Tinh thần cho đồng bào các dân tộc vùng nguyên liệu, gắn bó với đồng bào, đặc biệt quan tâm đến việc quản lý và bảo vệ môi trường. Được. Tôi nghĩ là hợp tác xã. Bán cà phê.